Thêm một vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng vừa xảy ra tại km 1083 670 trên cung đường sắt Bắc Nam.
Thuộc địa bàn xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, làm một người tử vong.
Đây là vụ tai nạn đường sắt thứ hai liên tiếp trong vòng hơn một tháng qua tại địa phương này.
Khiến người dân vô cùng lo lắng.
Trước đó vào khoảng 15 h 20 phút ngày 23 tháng 6, bà Huỳnh Thị Lan, 63 tuổi.
Ở thôn Hòa Đa điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 52K9 8067 lưu hành trên đường liên thôn.
Qua đường sắt theo hướng Tây Đông va chạm vào phần cuối của tàu se 8 973 lưu hành theo hướng Nam Bắc.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do bị thương quá nặng.
Bà Lan đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Sự cố làm tàu se 8973 phải dừng hơn 20 phút để xử lý.
Nhiều năm qua, do không có gác chắn tàu.
Tín hiệu đèn, chuông cảnh báo và cây bụi che khuất tầm nhìn.
Nên tại các điểm giao nhau giữa đường sắt và đường liên thôn liên xã thuộc tỉnh Phú Yên.
Liên tục xảy ra tai nạn chết người.
Hiện vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cũng theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trong 6 tháng vừa qua, tính từ ngày 16 tháng 12 năm 2016 đến ngày 15 tháng 6 năm 2017.
Cả nước xảy ra gần 9.600 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết hơn 4.100 người, bị thương gần.